Tôi vô tôi thực hiện, tôi cầm cái sắt đó vô tôi đậy cái cửa và tôi đẩy cửa từ dưới lên rồi cái cửa cũng bung ra rồi tôi đẩy vô được cái phòng.
Tôi lấy thấy cái tiền ở trên đó, trên giường là một bị thương nhỏ.
Tiếp tục tôi lục để mà mở cái hộc tủ ra là tôi thấy bốn bị thư tiền.
Qua lời khai của các đối tượng cho thấy, phương thức thủ đoạn của các đối tượng ngày càng manh động liều lĩnh.
Lợi dụng đêm tối, vắng người trông nom, thậm chí là ban ngày, các đối tượng đã dùng các dụng cụ phá hòm, két đựng tiền công đức hoặc lấy đồ vật thờ cúng có giá trị.
Sở dĩ các đối tượng dễ dàng gây án bởi nhiều đình đền chùa, nơi thờ tự thường ở những nơi vắng người qua lại, xa khu dân cư.
Có nơi không có người trông coi. Phần lớn hệ thống tường rào, cửa không chắc chắn, không có bảo vệ trông coi ban đêm.
Mà chủ yếu là các sư trụ.
Chỉ tự cai quản nên tạo điều kiện cho kẻ gian đột nhập.
Nơi thờ tự là tăng cường gia cố các cửa, nhất là các cửa ngách.
Thứ hai là nên lắp đặt các camera an ninh.
Đề thứ ba, lắp chuông báo động.
Cái thứ tư là khi lượng khách đến góp tiền vào hòm công đức thì cũng nên là kiểm đếm để cất đi những số tiền đấy, tránh tình trạng để lâu ngày.
Vì trộm cắp theo ngẫu hứng, không theo quy luật nào.
Nên việc mật phục tuần tra của lực lượng chức năng cũng gặp nhiều khó khăn.
Một số đình chùa đã đầu tư cả hệ thống camera giám sát nhưng không gian đình chùa quá rộng, không thể bao quát hết nên rất khó khăn trong việc quản lý tài sản của nhân dân.
Cơ quan công an khuyến cáo để công tác đảm bảo các cổ vật và các đồ thờ tự có giá trị được đảm bảo an toàn, thì ban quản lý đình chùa cần có biện pháp thông tin, tuyên truyền để nhân dân nắm bắt được các thủ đoạn của bọn tội phạm.
Đặc biệt rà soát toàn bộ công tác đảm bảo an toàn về an ninh trật tự, phòng chống trộm cắp tại cơ sở thờ tự. Cùng với đó là kết hợp lắp đặt camera an ninh tại các đình chùa nơi có cổ vật và cử người trông coi nhằm hạn chế tới mức thấp nhất các vụ án trộm cắp xảy ra trên địa bàn.
đặc biệt ra soát toàn bộ công tác đảm bảo an toàn về an ninh tại các đình chùa nơi có cổ vật và cử người trông coi nhằm hạn chế tới mức thấp nhất các vụ án trộm cắp tại các đình chùa nơi có cổ vật và cử người trông coi nhằm hạn chế tới mức thấp nhất các vụ án trộm cắp